Tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra lễ phát động phong trào cựu chiến binh Việt Nam gương mẫu thực hiện và vận động nhân dân giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Hơn 400 đại biểu, đại diện lãnh đạo Hội Cựu chiến binh cùng các hội đoàn thể các tỉnh thành khu vực miền Trung Tây Nguyên đã tham gia lễ phát động.
Tại lễ phát động, lãnh đạo Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam yêu cầu mỗi hội viên cần tự giác chấp hành an toàn giao thông.
Gương mẫu thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, cựu chiến binh chủ động phối hợp tuyên truyền, phổ biến pháp luật an toàn giao thông đến người dân.
Tham gia giải tỏa các vi phạm lòng lề đường nhằm bảo đảm hành lang giao thông và văn minh đô thị, tăng cường tuần tra giữ gìn trật tự.
Tiếp tục xây dựng và nhân rộng các mô hình, tạo sức lan tỏa trong cộng đồng về chấp hành an toàn giao thông.
Nhân dịp này, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã khen thưởng cho 12 tập thể cá nhân tiên tiến và trao quà cho 5 gia đình hội viên cựu chiến binh có người bị tai nạn giao thông, có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng.